Bên cạnh tình trạng xâm lấn các di tích lịch sử như tại Lâm Đồng.
Thì sự mai một xuống cấp của các di tích cũng đang diễn ra ngày càng nhiều.
Thế nhưng việc tôn tạo tu bổ cho các di tích lại đang dậm chân tại chỗ.
Đây là câu chuyện diễn ra ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Và huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh là một ví dụ như thế.
Gia Bình là một huyện thuộc tỉnh Bắc Ninh, bên bờ nam sông Đuống.
Là mảnh đất địa linh đã sinh thành nhiều nhân kiệt.
Công hiến trọn đời trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ đất nước.
Nơi đây còn hội tụ nhiều di tích lịch sử quan trọng.
Trong đó có những di tích đã được xếp hạng cấp quốc gia, di tích cấp tỉnh.
Tuy nhiên, do tác động của cơ chế thị trường và nhiều yếu tố khác trong đời sống xã hội.
Đã làm cho nhiều di tích trở nên mai một, thậm chí là xuống cấp nghiêm trọng. Gia Bình, một cái địa bàn coi như rất là nghèo và khó khăn, nhưng bây giờ là sản xuất nông nghiệp là chủ yếu, mà dày đặc những cái di tích như vậy thì cái việc coi như là đầu tư của cấp trên để tạo một cái động lực.
Cho các cái việc tu bổ tôn tạo các di tích lịch sử để đảm bảo cho cái việc bảo tồn và phát huy được các cái di tích lịch sử văn hóa này.
Phải có sự quản lý rất kịp thời của các cấp các ngành.
Trong đó cái sự tạo điều kiện hỗ trợ từ cấp trên, từ Bộ Văn hóa.
Và đến cấp tỉnh và đến cấp huyện cũng như là đến cấp xã.
Chùa Đại Bi còn có tên là chùa Tổ hay chùa Tẩy.
Tọa lạc trên bãi bồi cách bờ nam sông Đuống, thuộc thôn Vạn Ti.
Xã Thái Bảo, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Theo các nguồn thư tịch cổ, ngôi chùa vốn được Huyền Quang cho xây dựng vào năm Quý Mão 1300.
Ngoài chức năng thờ Phật, đây còn là nơi lưu niệm sâu sắc về Trúc Lâm Đệ Tam Tổ Huyền Quang.
Một nhà sư và cũng là một nhà thơ lớn thời Trần.
Người đã cùng với vua Trần Nhân Tông, thiền sư Pháp Loa sáng lập ra thiền phái Trúc Lâm.
Một thiền phái Phật giáo mang đậm sắc thái Việt Nam.
Chùa Đại Bi đã được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Công nhận xếp hạng cấp quốc gia, quyết định số 34 VHQD ngày 9 tháng 1 năm 1990. Từ lấy đến nay thì nhân dân địa phương và cũng rất là quan tâm. Một.